Tình trạng xác lợn chết bị vứt ra môi trường đã và đang xảy ra tại nhiều địa phương trên cả nước.
Và trong đó thì tỉnh Đồng Tháp là một ví dụ điển hình, đặc biệt là khi tả lợn châu Phi đã lan rộng tại đây.
Khoảng 15 giờ ngày 2 tháng 10 tại ấp 4 xã Đốc Bình Kiều, huyện Tháp 10, Đồng Tháp.
Người dân phát hiện một xác lợn chết nặng khoảng 80 kg đang trong giai đoạn phân hủy.
Bốc mùi hôi thối nồng nặc gây ô nhiễm môi trường và mầm mống lây lan dịch bệnh cao.
Tri cục Chăn nuôi, Thú y và Thủy sản Đồng Tháp đã yêu cầu xử lý nhanh việc chôn lợn chết theo đúng quy định.
Đồng thời tuyên truyền hướng dẫn người dân thực hiện tốt công tác phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi, không vứt xác lợn chết ra môi trường.